Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã dự lễ kỷ niệm 75 năm ngày thành lập Thông tấn xã Việt Nam.
15 tháng 9 năm 1945, 15 tháng 9 năm 2020. Cùng dự có đồng chí Võ Văn Thưởng.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương.
Đồng chí Phan Đình Trạc, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Nội chính Trung ương.
Đồng chí Nguyễn Hòa Bình, Bí thư Trung ương Đảng, Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao.
Cùng các đồng chí ủy viên Trung ương Đảng, đồng chí Nguyễn Đức Lợi.
Ủy viên Trung ương Đảng, Tổng Giám đốc Thông tấn xã Việt Nam, đồng chí Thuận Hữu.
Ủy viên Trung ương Đảng, Tổng biên tập Báo Nhân dân, Phó trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương.
Chủ tịch Hội Nhà báo Việt Nam cùng đại diện các bộ ban ngành trung ương.
Mặt trận Tổ quốc Việt Nam và đông đảo các thế hệ cán bộ phóng viên, biên tập viên.
Kỹ thuật viên và người lao động của thông tấn xã qua các thời kỳ.